Tuần này. Còn bây giờ là thông tin về các vụ tai nạn, sự cố xảy ra trong những ngày vừa qua. Khoảng 10 giờ 45 phút ngày 20 tháng 4, một đám cháy lớn đã xảy ra tại khoa du lịch Đại học Huế, phường Vĩ Dạ, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ và nhiều phương tiện chữa cháy chuyên dụng đến hiện trường.
Ngọn lửa bùng phát tại nơi tập kết nhiều loại vật dụng bàn ghế cũ.
Nên rất dễ cháy lan và khói đen bao trùm, gây khó khăn cho công tác chữa cháy.
Trong đám cháy, người dân xung quanh nghe thấy tiếng nổ lớn.
Dạng sáng ngày 18 tháng 4, cháy bùng phát mạnh tại kho hàng của công ty Phát Thành.
Cạnh ký túc xá Đại học Sư phạm Tp Hcm, nơi có cả ngàn sinh viên lưu trú.
Trong kho hàng chứa chủ yếu là nhựa, bao bì, hóa chất.
Đám cháy nhanh chóng lan rộng ra toàn bộ kho, cột khói đen gây ngạt khiến sinh viên phải rời khỏi ký túc xá.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tp.
điều động chín đơn vị với hai mươi chín xe chữa cháy chuyên dụng và một trăm sáu mươi tám bộ trình tử xuống hiện trường triển khai dật lượng

60 cán bộ chiến sĩ xuống hiện trường triển khai dập lửa. Đến khoảng 3 giờ 15 phút, đám cháy được khống chế. Hơn 1.000 mét vuông nhà xưởng bị cháy rụi đổ sập. Rất may, vụ cháy không gây thương vong về người. Khoảng 1 giờ 13.
Phút ngày 21 tháng 4, Trung tâm Thông tin Chỉ huy Công an tp Hà Nội nhận được tin báo xảy ra cháy.
Tại số nhà 116 B9 Kim Liên, ngõ 65 phố Phạm Ngọc Thạch.
Phường Kim Liên, trung tâm đã nhanh chóng điều động một xe chỉ huy, bốn xe chữa cháy thuộc công an quận Đống Đa.
Và công an quận Hai Bà Trưng đến hiện trường. Khu vực cháy tại tầng 1 của nhà bà Đoàn Thị Mảnh xây 3 tầng.
Đến 1 giờ 23 phút, đám cháy được dập tắt hoàn toàn, diện tích cháy không lớn nhưng vụ cháy gây thiệt hại lớn.
Về người với 5 người tử vong và 2 người bị thương.

Lượng khách du lịch đi và đến các địa phương có chiều hướng tăng cao, đặc biệt là dịp nghỉ lễ 30 tháng 4, 1 tháng 5 cũng như các tháng hè.
Dự báo tình hình cháy nổ đối với các loại hình tàu thuyền và cơ sở lưu trú phục vụ du lịch có diễn biến phức tạp.
Đòi hỏi việc ra soát, hướng dẫn, kiểm tra của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Phải thực hiện từ sớm, chủ động và thường xuyên. Quan trọng nhất là để các cá nhân, tổ chức, chủ cơ sở không có tâm lý chủ quan.
Lơ là, tập trung kinh doanh mà quên đi công tác phòng cháy chữa cháy.
Ghi nhận tại tỉnh Quảng Ninh. Sau hơn 2 năm nghỉ hoạt động vì ảnh hưởng của dịch Covid-19, anh Trần Văn Hồng đang kiểm tra lại tàu phục vụ du khách.
Để đón những đoàn khách trở lại tham quan Vịnh Hạ Long vào dịp cuối tuần và kỳ nghỉ lễ 30 tháng.
Sau một thời gian dài không hoạt động, cần có sự kiểm tra, bảo trì kỹ lưỡng.
Nhất là kiểm tra cái định kỳ đối với các phương tiện trước khi đưa vào hoạt động để các đảm bảo cái an toàn phòng cháy chữa cháy.
Ngoài ra thì các chủ phương tiện chúng tôi cũng đã có cái sự tuyên truyền hướng dẫn.
Cho các thuyền trưởng, thuyền viên, nhân viên làm việc trên tàu nắm bắt được cái kỹ năng phòng cháy chữa cháy trên các tàu du lịch.
Và các thuyền trưởng, thuyền viên, nhân viên làm việc trên tàu này cũng đều học được cái lớp huấn luyện về cái phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ trên các tàu du lịch.
Nhờ đó mà cái công tác phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ trên các tàu du lịch chúng tôi.
Rất đảm bảo an toàn tuyệt đối cho các chuyến tàu xuất bến khi chở khách tham quan Vịnh Hạ Long.
Quảng Ninh hiện có khoảng 500 tàu du lịch được cấp phép hoạt động.
Trong đó có gần 200 tàu lưu trú nghỉ đêm, 320 tàu tham quan.
Trước khi ngành du lịch mở cửa đón khách trở lại, công tác kiểm tra hướng dẫn đã được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tiến hành thường xuyên.

100 lượt kiểm tra an toàn về phòng cháy chữa cháy đối với các phương tiện tàu thuyền du lịch.
Qua đó đã kiến nghị đôn đốc thực hiện hơn 300 nội dung về phòng cháy chữa cháy.
Chủ yếu liên quan đến việc duy trì hoạt động của đội phòng cháy chữa cháy cơ sở.
Trang bị phương tiện chữa cháy và cứu nạn cứu hộ ban đầu và bảo đảm an toàn trong sử dụng nguồn lửa, nguồn nhiệt.
Xử lý hơn 20 trường hợp vi phạm các quy định bảo đảm an toàn phòng cháy chữa cháy.
Vẫn còn một số chủ tàu là chỉ quan tâm đến kinh doanh lợi nhuận.
Nên là ít quan tâm công tác phòng cháy cháy.
Một số cái vi phạm chủ yếu của chủ tàu đó là về công tác bảo quản, bảo dưỡng phương tiện phòng cháy cháy.
Công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật cho thủy thủ thuyền viên.
Đối với các tàu vỏ thép đóng mới, cơ bản hệ thống phòng cháy chữa cháy được đầu tư và đáp ứng được yêu cầu.
Thế nhưng cũng có hàng trăm tàu vỏ gỗ được đưa vào khai thác tại Vịnh Hạ Long.
Lắp đặt nhiều vật liệu và đồ dùng dễ cháy nổ như gỗ, nhựa, mút, rèm mành, xăng dầu, khí ga.
Không ít tàu được hoán cải, hệ thống điện xuống cấp.
Sau nhiều vụ cháy tàu du lịch xảy ra tại Quảng Ninh, công tác kiểm tra, rà soát đã được các cơ quan chức năng tiến hành.
Sau một thời gian các hoạt động du lịch bị gián đoạn do dịch bệnh Covid.
Thì đến nay thì trong cái giai đoạn thích ứng linh hoạt với lại dịch bệnh.
Các cơ sở du lịch và phục vụ du lịch cũng bắt đầu hoạt động trở lại.
Trước cái tình hình đó thì vừa qua thì công an tỉnh cũng đã triển khai cái kế hoạch để mà tổng kiểm tra rà soát.
Và hướng dẫn các cơ sở hoạt động du lịch và phục vụ du lịch.
Ở đây chủ yếu là các khách sạn và các tàu du lịch đấy để làm sao để hướng dẫn cơ sở.
Cũng như là người đứng đầu cơ sở ra soát lại cái việc đảm bảo an toàn phòng cháy.
Đặc biệt là các trang thiết bị phòng cháy.
Cái thứ hai là cái công tác tổ chức phòng cháy cháy ở cơ sở.
Ở đây bao gồm là cái việc mà củng cố kiện toàn lại cái lực lượng làm công tác phòng cháy ở cơ sở.
Và các công tác tổ chức khác có liên quan để đảm bảo sau khi mà hoạt động du lịch hoạt động trở lại.
Các điều kiện phòng cháy cháy cũng đáp ứng để đảm bảo an toàn cho các hoạt động du lịch nói chung.
Sau hơn 2 năm phải dừng hoạt động vì ảnh hưởng của dịch Covid-19.
Thì đây là thời điểm mà các tàu du lịch đang chuẩn bị khởi động trở lại.
Và sẽ đón một lượng khách rất lớn trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Đây cũng chính là thời điểm mà lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy khuyến cáo rằng.
Nguy cơ cháy nổ có thể tăng lên và có diễn biến phức tạp.
Không chỉ đối với những tàu đưa vào khai thác du lịch mà kể cả những tàu hiện vẫn đang nằm bờ.
Và vì vậy thì yêu cầu các chủ cơ sở cần phải nâng cao hơn nữa trách nhiệm của mình trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Tháng 11 năm 2021, hai tàu lưu trú ngủ đêm của công ty cổ phần du thuyền Đông Dương bỗng dưng bốc cháy trên vịnh Hạ Long khi di chuyển từ Cẩm Phả về neo.

Covid-19, cả hai tàu đều không chở khách, chỉ có thuyền viên làm việc trên tàu.
Vụ việc tiếp tục cảnh báo nguy cơ cháy nổ hiện hữu đối với các phương tiện tàu du lịch.
Không chỉ trong quá trình khai thác vận hành mà đối với các phương tiện trong thời gian nghỉ hoạt động.
Việc bảo trì, bảo dưỡng, kiểm tra an toàn cũng phải đặc biệt được quan tâm.
Chúng tôi lại tiếp tục phối hợp chặt chẽ với các chủ tàu, tổ chức thực tập các phương án chữa cháy.
Trên tất cả các tàu du lịch để họ rèn luyện lại kỹ năng để xử lý cái cháy nổ ngay từ ban đầu nếu xảy ra.
Thời điểm hiện nay, khách du lịch tới Quảng Ninh đã tăng khoảng 50%.
Riêng đối với loại hình du lịch tham quan trên vịnh, nếu sự cố xảy ra.
Việc tiếp cận hiện trường của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy trên địa hình sông.
Biển gặp nhiều khó khăn.
Do đó, việc chủ động xử lý sự cố ngay từ khi mới phát sinh của lực lượng tại chỗ là yêu cầu quan trọng nhất.
Tuy nhiên thực tế, có nơi có chỗ, lực lượng này còn thiếu và còn lúng túng trong xử lý các tình huống cháy nổ.
Sau một cái thời gian dài bị gián đoạn hoạt động thì cái lực lượng lao động ở cơ sở thì cũng có cái sự thay đổi.
Có nhiều người trước đây đã được huấn luyện phòng cháy cháy nhưng mà bây giờ người ta cũng đã thay đổi cái vị trí làm.
Và có những người mới thì chưa được huấn luyện.
Vừa rồi chúng tôi cũng đã qua kiểm tra thì chúng tôi cũng đã kiến nghị các cơ sở.
Thì cũng phải tuyên truyền và huấn luyện nghiệp vụ cho lực lượng phòng cháy cháy của cơ sở.
Cái thứ hai là một số cái trang thiết bị phòng cháy cháy qua một thời gian dài không cơ sở không hoạt động.
Do đó cái việc kiểm tra bảo dưỡng thì cũng không được thường xuyên.
Do đó có những cái thiết bị thì cũng đã bị hư hỏng hoặc bị lỗi.
Thì chúng tôi cũng vừa rồi qua kiểm tra thì cũng phối hợp với doanh nghiệp để cơ sở.
Để mà rà soát lại và kiến nghị những thay thế những thiết bị.
Khuyến cáo với du khách là tất cả mà có vấn đề gì xảy ra.
Nên hợp tác với cả anh em thuyền viên và chủ phương tiện.
Để đưa ra một cái biện pháp phòng và chữa cháy tốt nhất.
Thực tập các phương án chữa cháy, cứu nạn cứu hộ đối với tàu du lịch, phối hợp nhiều lực lượng.
Trong đó có cả lực lượng phòng cháy chữa cháy cơ sở là hoạt động thường xuyên được duy trì.
Thông qua đó, các lực lượng tham gia phối hợp đã rút ra nhiều kinh nghiệm trong huy động phương tiện.
Hướng dẫn thoát nạn khi xảy ra sự cố ở nơi tập trung đông người.
Triển khai kỹ chiến thuật chữa cháy linh hoạt hiệu quả.
Nhận định rõ tính chất phức tạp và nguy hiểm khi cháy nổ.
Sự cố xảy ra đối với các tàu vận chuyển khách du lịch khu vực bến thuyền.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Quảng Ninh.
Luôn quán triệt, bảo đảm quân số, phương tiện, ứng trực 24 trên 24 giờ.
Có những phương án cụ thể ứng phó và chủ động trong mọi tình huống.
Thực tế cũng cho thấy.
Việc trang bị thêm các phương tiện cano phục vụ chữa cháy cứu nạn.
Cứu hộ trên sông cho lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy là rất cần thiết.
Có như vậy mới đáp ứng được yêu cầu thực hiện nhiệm vụ.
Tháo gỡ những khó khăn trong công tác cứu hộ cứu nạn.
Khi có cháy xảy ra, kỹ năng xử lý sự cố và thoát nạn của mỗi người dân là rất quan trọng.
Tuy nhiên, trong thực tế cũng đã có những vụ việc đáng tiếc xảy ra thương vong về người.
Do nạn nhân chưa nắm rõ cách thức thoát nạn một cách nhanh chóng và hiệu quả nhất.
Thông tin sẽ có trong tiểu mục Bạn nên biết tuần này.